Chuyển sang các tin tức khác.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắc cho biết.
Theo thống kê tại các địa phương, đợt mưa lũ cuối tháng 10 năm 2021.
Đã gây thiệt hại lớn về tài sản, nhất là cây trồng và hệ thống giao thông.
Về sản xuất, toàn tỉnh có 3.328 hectare cây trồng các loại bị ảnh hưởng.
Các loại cây trồng bị thiệt hại chủ yếu là lúa, ngô và sắn.
Ngoài ra các tuyến quốc lộ 27, tỉnh lộ 2, 3, 10 và 13.
Bị ngập cục bộ gây ách tắc giao thông.
Các tuyến đường huyện cũng bị ảnh hưởng như đường thông thôn ie 3.
Đi buôn Trang B, xã Cư Đram, đường giao thông nội đồng từ khu dân cư Bầu Cấm.
Xã Cư Cờ Ti, huyện Crong Bông bị sói lở hư hỏng.
Cống tràn tại thôn 8, xã Cư Kra, huyện Madrak bị sạt lở phần kè mái ta lui.
Nhiều tuyến đường liên xã liên thôn bị sói lở sụt lún.
Bên cạnh đó, mưa lũ cũng gây đổ sập, hư hỏng nhiều hạng mục của các công trình trường học.
Thủy lợi tại huyện Crong Bông và Iak.
Hiện các địa phương đã chỉ đạo các xã tập trung khắc phục thiệt hại sau mưa lũ.
Ổn định cuộc sống và sản xuất cho người dân.
Đồng thời rà soát lại tình hình thiệt hại do lũ, ngập lụt gây.
để có giải pháp hỗ trợ và khôi phục sản xuất